Thưa quý vị, sáng nay ngày 11 tháng 1, chuyên cơ đưa Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính rời Hà Nội.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Wattay, thủ đô Viêng Chăn.
Tham gia chuyến công tác của đồng chí Thủ tướng có Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Chủ tịch Ủy ban Hợp tác Việt Nam Lào Nguyễn Trí Dũng.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hoàng Xuân Chiến.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc, Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ, cơ quan, địa phương tham dự kỳ họp lần thứ 45 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Trước khi diễn ra lễ đón chính thức, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các liệt sĩ vô danh Lào, tưởng nhớ và tri ân những người con ưu tú của nhân dân.
Các dân tộc Lào đã ngã xuống vì nền độc lập tự do của Lào.
Cũng góp phần bảo vệ nền độc lập, tự do và thống nhất đất nước của Việt Nam.
Ngay sau lễ đón chính thức tại phủ thủ tướng tại thủ đô Viêng Chăn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Lào Sòn Say Sì Phan Đòn.
Tại cuộc hội đàm, trong không khí nồng ấm, thắm tình đồng chí anh em.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng lần đầu tiên thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trên cương vị người đứng đầu chính phủ Việt Nam và là khách mời đầu tiên của Thủ tướng Sỏn Sai Sì Phan Đòn.
Cảm ơn Thủ tướng Sỏn Sai Sì Phan Đon đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao của Chính phủ Việt Nam sự đón tiếp nồng hậu, trọng thị và chân tình.
Đồng thời chúc mừng đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đòn được Đảng và Nhà nước Lào tín nhiệm bầu làm thủ tướng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chuyển lời thăm hỏi và chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đòn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng bày tỏ cảm ơn tình cảm thủy chung, trong sáng.
Sự ủng hộ giúp đỡ trí tình của Đảng, Chính phủ và nhân dân Lào luôn dành cho Việt Nam.
Diễn ra trong 2 ngày 11 và 12 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ cùng đồng chủ trì kỳ họp thứ.
45 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào và bế mạc năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
2022. Vâng, thưa quý vị.
Vào sáng nay ngày 11 tháng 1.
Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến đến công an các địa phương.
Để triển khai công tác quản lý tạm giữ tạm giam năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự tại điểm cầu Hà Nội có các đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ tạm giam.
Và thi hành án hình sự tại cộng đồng và một số đơn vị chức năng thuộc bộ.
Báo cáo tổng kết công tác quản lý thi hành tạm giữ, tạm giam năm 2022 nêu rõ.
Thực tiễn công tác tạm giữ tạm giam thời gian qua cho thấy đây là công tác quan trọng.
Luôn được Chính phủ, Bộ Công an đặc biệt quan tâm, hiệu quả ngày càng tăng cao.
Đã kịp thời giải quyết, xử lý những vướng mắc phức tạp nảy sinh trong quá trình quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam.
Việc kiểm tra giám sát, giám sát tạm giữ, tạm giam được tăng cường nên đã kịp thời phát hiện.
Chấn chỉnh những tồn tại hạn chế, khắc phục khó khăn vướng mắc trong quản lý tạm giữ, tạm giam.
Hệ thống bộ máy tổ chức cán bộ làm công tác tạm giữ tạm giam được bố trí mang tính chuyên sâu.
Cơ sở vật chất phục vụ quản lý giam giữ dần được củng cố, tăng cường triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Công tác vũ trang bảo vệ, đảm bảo thực hiện quyền và chế độ của người bị tạm giữ, người bị tạm giam theo đúng quy định của pháp luật.
Phục vụ có hiệu quả công tác điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp trong tình hình hiện nay.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về tình hình, kết quả công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam năm 2022.
Đồng thời phân tích, xác định rõ những tồn tại, hạn chế, chỉ rõ nguyên nhân, rút ra những bài học kinh nghiệm.
Và đề ra những giải pháp khắc phục khả thi, thiết thực trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những kết quả và thành tích của các lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ, hệ lực lượng.
Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam trong những năm qua.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo.
Chỉ huy công an các cấp phải có chuyển biến rõ rệt trong nhận thức về vị trí, vai trò, tính chất, tầm quan trọng của công tác này.
Đề cao trách nhiệm và ý thức tuân thủ pháp luật, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, quy chế làm việc, quy trình công tác.
Bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy các cấp, sự quản lý, điều hành tập trung thống nhất của lãnh đạo.
Chỉ huy các cấp đối với công tác tạm giữ, tạm giam.
Trước mắt, công an các đơn vị địa phương tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện tốt điện chỉ đạo của Bộ về đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, chăm lo đầy đủ chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân theo đúng quy định.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho các cơ sở giam giữ trong dịp Tết.
Cũng tại Hà Nội ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thí điểm giao quyền đào tạo và xác nhận trình độ cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân.
Theo kết luận số 25 ngày 28 tháng 12 năm 2017 của Ban Bí thư và thông báo số 1117 ngày 24 tháng 6 năm 2021 của Văn phòng Trung ương Đảng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Có thể khẳng định, sau 5 năm được Ban Bí thư giao nhiệm vụ thí điểm, công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân đã có nhiều chuyển biến tích cực, đạt được những kết quả quan trọng.
Nhất là khả năng, năng lực đáp ứng yêu cầu đào tạo cao cấp lý luận chính trị đặt ra của Ban Bí thư.
Theo kết luận số 25, bám sát tiêu chí tiêu chuẩn và đồng bộ với hệ thống đào tạo lý luận chính trị của Đảng.
Đóng góp rất lớn vào công tác đào tạo, phát triển nguồn nhân lực của lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm, đồng thời chỉ ra những khó khăn vướng mắc và giải pháp tháo gỡ nhằm nâng cao hiệu quả công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị trong công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đánh giá cao các ý kiến của các đơn vị đào tạo, đơn vị sử dụng kết quả đào tạo, cơ quan tham mưu và nhất là ý kiến đóng góp của các cơ quan trung ương.
Đồng thời, giao cho Cục Đào tạo Bộ Công an tiếp thu tối đa có chọn lọc các ý kiến, đề xuất để hoàn thiện nội dung báo cáo sớm các cấp có thẩm quyền trong thời gian tới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ thống nhất với đề nghị của các đại biểu tại hội nghị, đề xuất Ban Tổ chức Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Báo cáo Ban Bí thư đồng ý quyết định chính thức giao nhiệm vụ cho các học viện Công an Nhân dân được đào tạo trình độ cao cấp chính trị lâu dài.
Báo cáo Ban Bí thư quyết định cho các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân được đảm nhận nhiệm vụ đào tạo trung cấp lý luận chính trị.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, chiều nay đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà chúc Tết một số cơ quan đơn vị tại tỉnh Hưng Yên.
Cùng tham gia đoàn công tác có các đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Về phía tỉnh Hưng Yên có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan của tỉnh Hưng Yên.
Đoàn công tác đã nghe đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên báo cáo về một số kết quả, tình hình kinh tế xã hội và xây dựng Đảng của Đảng bộ tỉnh Hưng Yên trong năm 2022.
Theo đó, năm 2022, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Hưng Yên đạt 13,4%, cao nhất trong khoảng 15 năm trở lại đây, đứng thứ nhất vùng đồng bằng sông Hồng và đứng thứ năm cả nước.
Cùng với đó, đoàn đã nghe báo cáo về công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Quý Mão tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng, đánh giá cao và biểu dương những thành tựu mà cấp ủy, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2023.
Đánh giá cao những nỗ lực trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, cải cách hành chính và thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy chính quyền các cấp của tỉnh Hưng Yên quán triệt thực hiện tốt chỉ thị số 19 của Ban Bí thư về tổ chức Tết Quý Mão năm 2024.
Thực hiện thật tốt các chính sách an sinh xã hội, phát huy của truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân, quan tâm chăm lo đến các gia đình chính sách, những người có công, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Các hộ nghèo, những người có hoàn cảnh để đảm bảo nhân dân trên địa bàn tỉnh vui xuân đón Tết Quý Mão thật tươi vui, an toàn, lành mạnh.
Tăng cường công tác quản lý thị trường, ổn định hàng hóa giá cả, dịch vụ, đáp ứng kịp thời nhu cầu của nhân dân trước, trong và sau Tết.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn địa bàn, phục vụ cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Đại tướng Tô Lâm cũng gửi lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc và thành công tới Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng các thành viên trong đoàn công tác đã trao tặng 500 nhà đại đoàn kết.
Và 500 xuất quà cho các gia đình người có công, gia đình chính sách, người nghèo và công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Cũng trong chiều nay, đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra và chúc Tết Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nghe đại diện Bộ Chỉ huy quân sự báo cáo về một số kết quả công tác trong năm 2022, đặc biệt là.
Xây dựng Đảng, công tác huấn luyện chiến đấu, cũng như công tác phối hợp với lực lượng công an nhân dân.
Để giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, ứng phó với thiên tai, dịch bệnh.
Và công tác chuẩn bị ứng trực tác chiến trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm chúc mừng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ, mục tiêu đặt ra trong năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao hiệu quả công tác phối hợp giữa Bộ Chỉ huy Quân sự và Công an tỉnh Hưng Yên trong xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc, giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã gửi lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ, thân nhân các cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên. Chiều qua ngày 10 tháng 1.
đại tướng tô lâm cũng đã gửi lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ của bộ chỉ huy quân sự tỉnh hương yên
Bày tỏ sự vui mừng, phấn khởi và chúc mừng những kết quả toàn diện trên tất cả các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và xây dựng hệ thống chính trị mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong năm 2022. Nhân dịp bước sang năm mới 2023.